Tại Văn phòng Trung ương Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban văn kiện.
Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Và các đồng chí thành viên thuộc tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Từ sau Hội nghị Trung ương 10 đến nay, Thường trực Tiểu ban văn kiện và Thường trực Tổ biên tập.
Đã tập trung chỉ đạo xây dựng, ban hành và tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch xây dựng dự thảo.
Báo cáo chính trị và báo cáo thực hiện cương lĩnh 2011 để trình tiểu ban.
Sẽ tiếp tục hoàn thiện trình Bộ Chính trị trong tháng 9 năm 2019 và trình Hội nghị Trung ương 11.
Khóa 12 dự kiến sẽ được tổ chức vào đầu tháng 10 tới.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị của thường trực tiểu ban và tổ biên tập.
Trong thời gian ngắn, vấn đề lớn, khó, phức tạp nhưng các thành viên đã hoàn thành được kế hoạch khảo sát lý luận và thực tế.
Tổ chức được nhiều cuộc tọa đàm khoa học, chắt lọc được các kết quả nghiên cứu lý luận, thực tiễn.
Để có được báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2000.
Nhìn chung, dự thảo báo cáo chính trị đã đáp ứng về cơ bản các mục tiêu, yêu cầu, quan điểm.
Tư tưởng chỉ đạo Hội nghị Trung ương 10 đề ra.
Nhiều nội dung bổ sung, phát triển mới so với Đại hội 12.
Do vậy, đủ điều kiện để tiếp thu ý kiến chỉ đạo của tiểu ban, hoàn thiện thêm một bước.
Trình Bộ Chính trị theo như kế hoạch đã đề ra.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ đây mới là dự thảo lần đầu.
Tình hình còn nhiều thay đổi và còn có thời gian nên cần tiếp tục để mở.
Nghiên cứu tiếp thu ý kiến của tiểu ban và Bộ Chính trị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng chắt lọc kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Để từng bước hoàn thiện từ nay đến Đại hội 13 của Đảng.